Ngộ độc. Một số những lưu ý nho nhỏ cho quý vị khi mà chúng ta đi mua quà để biếu Tết.
Đó là một số người có cái tâm lý là nếu như mà chúng ta mua quà biếu Tết mà là hàng nhập khẩu, hàng ngoại.
Thì sẽ nâng tầm giá trị của mình hơn.
Tuy nhiên không hẳn là như thế đâu ạ.
Rất là nhiều những cái chiến dịch khuyến cáo của nước ta hiện nay đó là người Việt thì nên dùng hàng Việt, thưa quý vị.
Mua cái hàng ngoại hay là ưa chuộng hàng ngoại thì hoàn toàn không hề nâng tầm giá trị lên một chút nào cả.
Đôi khi cái chất lượng nó cũng như nhau mà thôi.
Nhưng vấn đề khác nhau ở chỗ là bạn sẽ tốn khá nhiều tiền để mua những sản phẩm nhập khẩu.
Hãy tiết kiệm cho chính mình và mua những cái sản phẩm mà người khác có thể dùng được thưa quý vị.
Nếu mà đi biếu thì bao giờ mình cũng phải xem là cái quà biếu ấy, thứ nhất là nó phù hợp với cả cái khả năng của mình, cái túi tiền.
Thứ hai nữa là mình quan trọng đến cái chất lượng và cái nhu cầu sử dụng nó thực tế.
Chứ mình cũng không bao giờ đi mua quà biếu mà cứ phải thật đắt tiền.
Hoặc là cứ phải của ngoại.
Đồ Việt Nam mình rất nhiều cái rất là tốt, rất nhiều sản phẩm rất là tốt.
Mà lại hợp túi tiền.
Thì mình cũng chọn mua hàng Việt Nam.
Vì ai mà người ta mua đi, người ta biếu cần cái quà cao cấp thì người ta sẽ mua.
Nếu không thì cũng có những cái giỏ quà tầm tiền nó vừa hơn.
Cái đấy thì là chắc không, cái đấy là chắc là do tùy người.
Mỗi người một cái mục đích người ta mua để làm gì.
Những cái sản phẩm nhập khẩu có nguồn gốc từ nước ngoài thì thật sự là rất là đa dạng.
Và đôi khi cũng thu hút rất là nhiều người.
Bởi vì họ nghĩ rằng khi mà chúng ta mang những cái chai rượu như thế này mà đi biếu tặng.
Thì sẽ làm nâng tầm giá trị của mình lên chẳng hạn.
Tuy nhiên cũng không chắc đâu ạ.
Chúng ta hãy nên lưu ý xem là bạn tặng.
Những cái sản phẩm này cho ai?
Liệu cái người đó có thích hay không?
Đôi khi người ta chỉ dùng những cái sản phẩm này để trang trí.
Nhưng mà chúng ta cũng nên lưu ý cái giá trị sử dụng sau đó.
Mình tặng cái sản phẩm như thế nào mà vừa có thể trang trí mà vừa có thể dùng được.
Không nên biếu tặng cho những người hoàn toàn không dùng đến.
Vì như thế sẽ rất là lãng phí.
Và chúng ta cũng sẽ tốn rất là nhiều tiền để mua những cái sản phẩm như thế này.
Bởi vì giá của nó hoàn toàn không rẻ chút nào.
Trong cái dịp Tết Nguyên Đán này.
Thì là tôi có một người cần phải tặng quà là phải rượu.
Vì người bạn này của tôi rất thích những cái sản phẩm này.
Tuy nhiên là chỉ có một người thôi.
Và vì thế cho nên tôi không mua quá nhiều.
Nếu mua nhiều thì có thể sang năm mới tôi sẽ bị viêm màng túi đấy thưa quý vị. Với những sản phẩm quần áo may mặc, trong những ngày cuối năm thì